Đoàn công tác số 3 Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã có cuộc làm việc với Thành ủy Tp Hcm.
Về việc kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng kinh tế tại tp hcm.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương, đồng chủ trì buổi làm việc.
Thay mặt Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, đồng chí Phan Đình Trạc thông báo về mục đích, chức năng.
Nhiệm vụ của đoàn công tác số 3 sẽ tiến hành kiểm tra công tác thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự.
Về tham nhũng kinh tế tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Phan Đình Trạc nhấn mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Luôn được triển khai xuyên suốt ở hầu khắp các địa phương trên cả nước và ngày càng chặt chẽ với những kết quả thu được tích cực.
Đi cùng với đó là công tác kiểm tra việc thực hiện phòng chống tham nhũng và kết quả đạt được của các địa phương.
Như cuộc kiểm tra lần này tại thành phố Hồ Chí Minh, một trong những địa phương có tỷ lệ các vụ án tham nhũng kinh tế vào loại cao nhất của cả nước.
Đồng chí Phan Đình Trạc khẳng định, việc kiểm tra bảo đảm dân chủ, khách quan, đúng nguyên tắc, quy trình, quy định của Đảng.
Thông qua kiểm tra để đánh giá kết quả thu hồi tài sản bị chiếm đoạt, thất thoát trong các vụ án hình sự về tham nhũng.
Kinh tế khắc phục tối đa thiệt hại cho nhà nước, tổ chức và cá nhân.